Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế Tạ Mạnh Hùng sáng ngày 9 tháng 5 cho biết.
Đơn vị quyết định thu hồi toàn quốc lô thuốc Temozolomide Ribosepharm 100 mg do không có tờ hướng dẫn sử dụng bằng tiếng Việt theo quy định.
Lô thuốc này có số giấy đăng ký lưu hành là VN262617, số lô 2G6001, sản xuất ngày 17 tháng 8 năm 2022, hạn dùng 31 tháng 8 năm 2025. Thuốc do công ty H Pharma Amerit GmbH Đức sản xuất, công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm và hóa chất Nam Linh ở thành phố Hồ Chí Minh nhập khẩu. Trong quá trình thanh tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn dược phẩm và hóa chất Nam